Thông tin dịch Covid-19 tại một số tỉnh thành phía Nam.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa cho biết toàn tỉnh ghi nhận thêm 817 ca dương tính với Covid-19.
Và đây là số ca dương tính ghi nhận trong ngày nhiều nhất từ trước đến nay.
Và tỉnh này cũng đang nhận được sự tăng cường từ đội ngũ y tế từ phía Bắc vào hỗ trợ.
Trong số 817 ca dương tính mới nói trên, có 33 ca phát hiện qua sàng lọc.
bảy trăm tám mươi bốn ca trong khu cách ly phong tỏa
Ba địa phương có số ca mắc trong ngày nhiều nhất là thành phố Biên Hòa 369 ca.
Và hai huyện, huyện Nhân Trạch 209 ca và huyện Vĩnh Cửu 142 ca.
Đến nay tổng số ca dương tính mới trong đợt dịch thứ tư là 7.145 ca.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng cho biết tỉnh đã tiến hành phong tỏa đã bóc tách F0.
Trong cộng đồng gần một tháng nay, nhưng số ca dương tính mới phát hiện ngày càng tăng.
Không có dấu hiệu giảm, cho thấy dịch bệnh đang nhiễm sâu trong cộng đồng.
Để giảm sớm phát hiện ca nhiễm trong cộng đồng, tỉnh Đồng Nai đã được bổ sung 235 giảng viên.
Và sinh viên trường Đại học Điều dưỡng Nam Định vào hỗ trợ công tác phòng chống và điều trị cho các F.
Cụ thể tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, sáng nay đã có hơn 50 giảng viên và sinh viên.
Với nhân viên y tế của tỉnh đã ra quân lấy mẫu làm xét nghiệm cho người dân.